Theo vụ kê khai và kế toán thuế Tổng cục Thuế, cơ quan này sẽ triển khai hoàn thuế điện tử.
Tại 5 tỉnh thành phố vào tháng 11 năm 2016, các địa phương cụ thể là Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Hải Phòng và Bình Dương.
Đây là các địa phương có lượng người nộp thuế đông, tập trung nhiều doanh nghiệp sản xuất.
Xuất khẩu và dự án đầu tư mới.
Bên cạnh đó, những doanh nghiệp ở địa bàn này sẵn sàng thích ứng với ứng dụng công nghệ thông tin.
Thời gian qua, đây cũng là địa phương đi đầu trong triển khai chương trình về khai và nộp thuế điện tử.
Với sự chuẩn bị hỗ trợ của các bên có liên quan, ủng hộ của doanh nghiệp.
Nhiều khả năng việc thí điểm đạt kết quả tốt, tạo bước đệm mở rộng triển khai trên toàn quốc.
Tuy nhiên, Tổng cục Thuế cho rằng khi thực hiện hoàn thuế điện tử còn xảy ra tình trạng tiếp xúc trực tiếp.
Giữa doanh nghiệp và ngành thuế hay không phụ thuộc vào sự tuân thủ quy định của người nộp thuế.
Để thực hiện hoàn thuế điện tử, ngành thuế rà soát, sửa đổi quy trình trong nội bộ của ngành. Giai đoạn
Mười sáu 2017, cơ quan thuế phấn đấu có 95% hồ sơ của người nộp thuế sẽ được tiếp nhận bằng phương thức điện tử.